Tại khu di tích lịch sử cấp quốc gia Thành An Thổ ở xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 115 năm ngày sinh đồng chí Trần Phú.
Tổng bí thư đầu tiên của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lễ kỷ niệm đã tái hiện cuộc đời, thân thế và sự nghiệp của đồng chí Trần Phú.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo tài năng của Đảng.
Người chiến sĩ kiên trung của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Tháng 10 năm 1930, đồng chí Trần Phú được bầu làm Tổng bí thư của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 6 tháng 9 năm 1931, đồng chí Trần Phú đã trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 27.
Sau khi bị thực dân Pháp bắt và tra tấn dã man.
Hiện nay, một số tư liệu quý giá về thân thế và sự nghiệp của Tổng Bí thư Trần Phú.
Đang được lưu giữ tại di tích lịch sử cấp quốc gia thành An Thổ.